Thưa quý vị và các bạn, vùng hội tụ gió trên mực 5.000 m tại Bắc Bộ suy yếu và thu hẹp vùng ảnh hưởng.
Trong đêm nay nó chỉ còn tác động đến vùng núi phía Bắc, khiến cho khu vực còn có mưa rải rác.
Tuy nhiên, lượng mưa cũng giảm xuống dưới 10 mm.
Sang đến ngày mai, vùng hội tụ gió gần như là tan hẳn.
Bắc Bộ chịu ảnh hưởng chính của hoàn lưu vùng thấp nóng nên trời nắng sớm.
Vùng Trung Du và Đồng Bằng sẽ xảy ra nắng nóng trên diện rộng với mức nhiệt cao từ 35 đến 37 độ.
Trong khi đó, các tỉnh vùng núi phía Bắc nhiệt độ giữ ở mức 32 ba mươi bốn độ.
Riêng đối với thủ đô Hà Nội và Hòa Bình vẫn là hai khu vực có nhiệt độ cao nhất miền Bắc.
Có mức nhiệt độ lên tới 38 độ, trời nóng gắt.
Vùng thấp nóng mở rộng trở lại cũng khiến cho miền Trung nhiệt độ tăng nhanh.
Hiệu ứng gió phơn cũng tái xuất hiện.
Vì thế mà khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Phú Yên.
Chuyển sang trạng thái ít đến quang mây, nền nhiệt trong ngày mai sẽ tăng lên ngưỡng 36 ba mươi tám độ.
Còn khu vực vùng núi phía Tây dọc các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Quảng Ngãi.
Sẽ có những điểm nhiệt độ cao trên 39 độ, tức là đạt ngưỡng nắng nóng và nắng nóng đặc biệt gai gắt.
Dự báo đây mới là.
Khoảng thời gian bắt đầu của đợt nắng nóng lần này và sẽ còn kéo dài liên tục ở miền Trung.
Trong ít nhất từ 7 đến 10 ngày tới.
Ở phía Nam, dưới tác động của lớp ẩm do gió mùa Tây Nam yếu tạo ra.
Trong chiều và tối ngày mai, ở khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ vẫn xảy ra mưa rào và rông ở diện sấp xỉ nhiều nơi.
Trong đó các tỉnh Đắk Nông, Lâm Đồng và khu vực miền Đông của Nam Bộ.
Sẽ là những vùng có khả năng xảy ra mưa vừa, có nơi mưa to và rông mạnh.
Tuy nhiên, khoảng thời gian từ sáng cho đến 14 giờ chiều.
Ở Nam Bộ và Tây Nguyên không mưa, trời có nắng.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày ở khu vực Tây Nguyên giao động trong khoảng 29 ba mươi hai độ.
Tại Nam Bộ nhiệt độ trong khoảng 32 ba mươi bốn độ.
Riêng một số nơi ở miền Đông Nam Bộ nhiệt độ cao 35 độ.
Trên biển ở Vịnh Bắc Bộ do ảnh hưởng của hoàn lưu vùng thấp nóng.
Gió Nam đến Đông Nam mạnh ở mức cấp 5, có lúc cấp 6 khiến cho biển động.
Với khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Vùng biển từ Bình Định trở vào đến Cà.
Mau, Cà Mau đến Kiên Giang và Vịnh Thái Lan.
Tiếp tục có mưa rào và rông rải rác về chiều và tối.
Trong mưa rông cần phải lưu ý khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.